Nhằm tổng kết đánh giá những kết quả đạt được cũng như những hạn chế của việc xã hội hóa các hoạt động văn học nghệ thuật.
Kể từ khi có chủ trương của nhà nước, ngày 19 tháng 12, Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Đã tổ chức hội thảo khoa học toàn quốc với chủ đề.
Nhìn lại quá trình xã hội hóa các hoạt động văn học nghệ thuật ở Việt Nam từ khi ban hành chủ trương đến nay.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tham dự và có ý kiến phát biểu trong hội thảo này.
Theo báo cáo đề dẫn hội thảo, nghị quyết số 90 CP ban hành năm 1995.
Chính là dấu mốc quan trọng của tiến trình xã hội hóa nói chung, trong đó có xã hội hóa văn học nghệ thuật.
Sau 21 năm vận hành, dưới tác động của chủ trương xã hội hóa, hoạt động văn học nghệ thuật ở nước ta đã có những thay đổi khá toàn diện.
Từ phương thức tổ chức đến đầu tư, sáng tạo, thẩm định, đánh giá, phát hành và quảng bá sản phẩm.
Không thể phủ nhận rằng quá trình xã hội hóa đã đạt được những kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, như nhiều tham luận đã đề cập, cũng có không ít những bất cập, những tác động tiêu cực.
Những hệ quả xấu đã xảy ra khi chủ trương xã hội hóa các hoạt động văn học nghệ thuật bị hiểu sai hoặc bị làm sai.